Nghề nghiệp việc làm cho chiến sĩ hoàn thành nghĩa vụ phục vụ trong Công an Nhân dân năm 2022.
Tại ngày hội, các chiến sĩ được tham gia đối thoại với các doanh nghiệp để hiểu rõ hơn những điều kiện của các doanh nghiệp.
Mặt khác cũng là cơ hội để các chiến sĩ thể hiện bản thân trước các doanh nghiệp.
Từ đó tìm kiếm định hướng nghề nghiệp trong tương lai.
Ngày hội nhằm thể hiện sự quan tâm của các cấp lãnh đạo đối với các chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ trong công an nhân dân sau xuất ngũ.
Hội nghị được tổ chức cũng nhằm mục đích trang bị những kiến thức cần thiết.
Và giúp các chiến sĩ nắm bắt được nhu cầu việc làm trên thị trường lao động hiện nay.
Là lực lượng mũi nhọn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Nguyên đã không ngừng cố gắng đạt nhiều thành tích trong công tác và chiến đấu.
Trong những năm qua, lực lượng cảnh sát hình sự đã khắc phục khó khăn, bám sát địa bàn, đối tượng.
Tích cực điều tra, khám phá các vụ án và ngăn chặn.
Hoạt động của tội phạm hình sự trên địa bàn, mang lại sự bình yên cho nơi đây.
Chị Lê Thị Kim Thành, trú tại tổ 13, phường Quan Triều, thành phố Thái Nguyên.
Không giấu được niềm vui khi nhận lại chiếc thẻ ATM cùng số tiền 50 triệu đồng mà chị bị mất trước đó.
Đối tượng đã nhặt được thẻ và đã giúp của tôi 50 triệu.
Khi mà được biết được mất cái số tiền này thì thực sự là tôi rất là hoang mang.
Lo lắng, tôi nghĩ rằng là khó có thể tìm được lại số tiền này.
Sau đó tôi đã đến trình báo tại cơ quan công an.
Và nhanh chóng cho các anh tiếp nhận thủ tục rất là nhanh chóng.
Và chưa đến một tuần thì tôi đã nhận được tin vui.
Đó là các anh đã báo là đã tìm được đối tượng lấy được tiền cho tôi.
Tại phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên.
Sau 2 ngày, anh Nguyễn Đức Tuân trình báo bị mất trộm chiếc xe ô tô trị giá gần 200 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự cũng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, làm rõ, thu hồi tài sản trả lại cho gia đình.
Gia đình thì có cái xe đấy thì nó cũng không phải là xe đắt tiền lắm.
Mình chủ quan là mình cứ để cửa bên ngoài, khóa cửa là nghĩ không thể mất được.
Nên bởi cũng thấy nhiều nhà người ta để như thế là mình cũng cứ để như thế.
Nên là gia đình chủ quan trộm nó vào nó cậy mất.
Cũng không ngờ là chỉ trong đúng một ngày mà công an thành phố đã tìm ra được xe cho trả hại cho mình, rất cảm ơn.
Đó chỉ là hai trong số rất nhiều vụ án được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Nguyên điều tra.
Làm rõ và thu hồi lại tài sản.
Trả cho người bị hại trong thời gian gần đây.
Là một địa bàn trọng điểm, tập trung đông dân cư, thành phố Thái Nguyên luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Xác định được điều đó, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự đã chủ động đề ra các biện pháp công tác.
Đối tượng cần tập trung đấu tranh phù hợp và sát thực với điều kiện thực tế.
Vào thời điểm gia tăng tình trạng cướp giật trộm cắp tài sản.
Nhiều tổ công tác cảnh sát hình sự đã tuần tra kiểm soát không kể ngày đêm trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Qua đó đã kịp thời phát hiện, bắt giữ được nhiều đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Chỉ tính từ đầu năm 2016 đến nay, đội đã điều tra làm rõ 123 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt giữ 150 đối tượng và thu hồi tài sản trị giá gần 1 tỷ đồng trả lại cho bị hại.
Đội cảnh sát hình sự đã chủ động xây dựng các kế hoạch tuần tra kiểm soát những điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Qua công tác tuần tra kiểm soát này cũng đã bắt giữ, làm rõ được nhiều các đối tượng hình sự.
Trong đó là phạm tội cướp này, cướp giật tài sản này, trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích và gây rối mất trật tự công cộng.
Đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trong địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Thường xuyên phải tiếp xúc đấu tranh với các đối tượng tội phạm.
Thủ đoạn hoạt động tinh vi, manh động, thậm chí có hành vi chống trả khi bị phát hiện bắt giữ.
Thế nhưng, cán bộ chiến sĩ trong đội cảnh sát hình sự không quản ngại nguy hiểm, không chùn bước trước những khó khăn vất vả.
Với sự nỗ lực cố gắng của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự, công an thành phố Thái Nguyên đã góp phần không nhỏ.
Vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Với tội danh giết người, sáng qua ngày 8 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Đoàn Nguyễn Ngọc Tấn.
Trú tại quận 3, tp Hồ Chí Minh mức án tử hình.
Theo cáo trạng, do chị Nguyễn Thị Bạch Tuyết muốn chấm dứt quan hệ tình cảm với Tấn.
Nên Tấn nảy sinh ý định dùng xăng đốt chị Tuyết để trả thù.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút ngày 22 tháng 11 năm 2015, Tuấn mua 9 lít xăng đem đến nhà chị Tuyết để vào góc nhà.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, thấy chị Tuyết đang nấu ăn cùng với cháu Quỳnh.
Tấn đã dùng một lít xăng bất ngờ tạt vào người chị Tuyết và cháu Quỳnh.
Sau đó định châm lửa đốt nhưng lửa từ bếp ga gần đó đã cháy lan vào người hai nạn nhân.
Phát hiện sự việc, người nhà và hàng xóm của chị Tuyết đã chạy đến dập lửa và đưa mẹ con chị Tuyết vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết bỏng quá nặng, cháu Quỳnh đã không qua khỏi.
Còn chị Tuyết may mắn sống sót với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 81.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Đoàn Nguyễn Ngọc Tấn mức án tử hình.
Hôm qua ngày 8 tháng 9, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức hội nghị trực tuyến chuyên đề.
Đảm bảo an ninh an toàn trong thanh toán điện tử và thanh toán thẻ.
Hoạt động thanh toán điện tử và thanh toán thẻ ở Việt Nam trong thời gian qua.
Đã xuất hiện các sự cố rủi ro và gian lận với phương thức thủ đoạn mới.
Vì vậy, trong thời gian tới, lực lượng công an phối hợp chặt chẽ để phòng chống tội phạm trong lĩnh vực này.
Cục An toàn thông tin Bộ Thông tin Truyền thông cho biết, với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước về an toàn thông tin.
Cục An toàn thông tin đang khẩn trương tổ chức triển khai các nhiệm vụ được giao.
Nhằm tăng cường bảo đảm an toàn thông tin cho Việt Nam nói chung và ngành tài chính ngân hàng nói riêng.
Trong đó có việc khẩn trương xây dựng và hoàn thiện hành lang pháp lý cho hoạt động an toàn thông tin tại Việt Nam.
Đại diện Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an đánh giá.
Hiện nay, hệ thống thanh toán điện tử, thanh toán thẻ của các ngân hàng Việt Nam đảm bảo an toàn.
Đối với những vụ việc hy hữu xảy ra, các đối tượng chủ yếu lợi dụng sơ hở phía người sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an khẳng định sẽ thường xuyên phối hợp với các ngân hàng.
Trong việc trao đổi thông tin, phòng chống tội phạm trong hoạt động thanh toán thẻ, thanh toán điện tử.
Và thông báo các phương thức thủ đoạn mới của tội phạm trong hoạt động thanh toán điện tử, thanh toán thẻ trên thế giới và tại Việt Nam.
Chị Xuân có thấy là thời gian qua tình trạng sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng diễn ra khá phổ biến.
Và dù được lực lượng cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra xử lý nhưng tình trạng này vẫn tiếp tục diễn ra.
Vâng, mới đây tôi cũng có biết là tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có một vụ sản xuất mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cùng nhiều nguyên liệu nhãn mác, máy móc được dùng để sản xuất mỹ phẩm giả đã vừa bị lực lượng chức năng phát hiện.
Và công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã thu giữ lại.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào lúc 8 giờ ngày 8 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy và môi trường công an thành phố Bà Rịa.
Phối hợp với công an xã Tân Hưng tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của ông Nguyễn Văn Giáp.
Đóng tại ấp Phước Tân 1, xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa.
Phát hiện cơ sở này đang tàng trữ hàng ngàn sản phẩm mỹ phẩm như kem dưỡng da, kem tắm trắng toàn thân.
Nhiều chủng loại và phát hiện nhiều cái vỏ hộp, rồi nhiều loại cái bao bì nhãn mác.
Ngoài ra thì chúng tôi còn phát hiện thêm là một cái máy dùng để trộn và một cái máy để là ép bao bì.
Dùng cho việc sản xuất các loài mỹ phẩm.
Hiện tại là chúng tôi đang tiến hành thu gom và niêm phong xong để về là xử lý theo pháp luật.
Đây là những nguyên liệu được chủ cơ sở kinh doanh này dùng để sản xuất mỹ phẩm.
Theo như lời khai ban đầu của ông Nguyễn Văn Giáp, những thùng bột chất lỏng và các chất dung dịch này.
Được chủ cơ sở mua ở chợ Kim Biên, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, rồi đưa về cơ sở này dùng máy móc.
Pha chế, đóng gói, sang chiết thành hộp, rồi dán nhãn mác, sau đó đưa đến bán tại các cơ sở kinh doanh mỹ phẩm.
Địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Những sản phẩm này khi đưa ra thị trường, người tiêu dùng khó có thể phân biệt được hàng thật hay hàng giả.
Về cái mỹ phẩm mà theo cái sản phẩm đúng, khi mà xuất ra thị trường thì phải có cái công bố hợp quy.
Nhưng mà ở đây thì chưa, hiện tại tới thời điểm hiện tại là chưa có cái chứng nhận công bố hợp quy.
Và cũng không rõ là cái nhà sản xuất, rồi cũng không rõ là cái nguồn nguyên liệu như thế nào.
Thì đây cũng là một cái phải nói là.
Một cái vấn đề mà rất là nguy hiểm.
Tại vì là nếu mà chúng ta sử dụng không đúng thì có thể gây tác hại nhiều đến cái sức khỏe.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành niêm phong và thu giữ toàn bộ sản phẩm này để tiến hành xác minh, điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, 8 tháng 9, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa chính thức thiết lập đường dây nóng.
Tiếp nhận phản ánh vi phạm an toàn thực phẩm.
Theo đó, các cá nhân và đơn vị khi phát hiện nguy cơ gây mất an toàn thực phẩm.
có thể gọi điện đến đường dây nóng qua số điện thoại bốn ba trăm hai mươi ba hai mươi một năm trăm năm mươi sáu
Hoặc địa chỉ email tiếp nhận tin vi phạm a vfa.gov.vn.
Những năm gần đây, mối nguy cơ mất an toàn trong các loại thực phẩm rất được người dân quan tâm.
Trên nhiều phương tiện truyền thông cũng đã phản ánh khi có nhiều sản phẩm như rau không an toàn, thịt lợn chứa kháng sinh.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong tháng 8 đã xảy ra 20 vụ ngộ độc thực phẩm.
làm 493 người bị ngộ độc.
Trong đó hai trường hợp tử vong.
Trong tháng 8 vừa qua, trong 8 tháng vừa qua, trên địa bàn cả nước xảy ra 92 vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng.
Làm 2.904 người bị ngộ độc.
Trong đó đã có 8 trường hợp tử vong.
Nguyên nhân của các vụ ngộ độc là do độc tố tự nhiên, nhiều vụ do vi sinh vật, nghi do độc tố vi sinh vật.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua liên tiếp nhiều địa phương trên cả nước bị ảnh hưởng bởi mưa bão gây ra.
Làm thiệt hại không nhỏ về người và tài sản.
Những ngày qua tại tỉnh Phú Yên đã xuất hiện mưa rông nặng hạt đã làm cho các cánh đồng lúa vụ hè thu bị ngã đổ.
Nông dân nhiều nơi phải khẩn trương ra đồng thu hoạch lúa để hạn chế thiệt hại.
Phản ánh sau tại huyện Tây Hòa.
Tại thị trấn Phú Thứ, huyện Tây Hòa, tuần qua mưa dông kèm theo gió lớn đã làm nhiều diện tích lúa hè thu của bà con chưa kịp chín đã ngã đổ và ngập trong nước.
Ông Nguyễn Văn Không, một nông dân ở thị trấn Phú Thứ cho biết, vụ này gia đình ông xạ 3 mẫu lúa.
Lúa vừa chín tới, nặng hạt thì bị gió và mưa làm ngã đổ và ngập chìm trong nước.
Nguy cơ hư hại, ông Không phải thu hoạch sớm 10 ngày. Đúng thì nó chưa chín nhưng mà bây giờ là thời tiết là coi như là nó mưa, nó ngã sớm, mà bây giờ là coi như chờ đợi mà đúng ngày đúng giờ.
Không riêng gì ruộng lúa của gia đình ông Nguyễn Văn Không, mà hầu hết các ruộng lúa dọc các cánh đồng ở xã Hòa Tân Tây, Hòa Đồng, Hòa Bình 1 cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Lúa ngã, ruộng sình lầy không chỉ khiến nông dân thiệt hại vì thất thu mà chi phí để thu hoạch cũng tăng lên gấp nhiều lần so với bình thường.
Nếu ruộng khô ráo thì gặt máy hết 90.000 đồng một sào, còn ruộng ngập nước thì chi phí tăng lên 130.000 đồng đến 180.000 đồng một sào.
Những cái cánh đồng mà theo theo ruộng rọc rọc đây là vừa trổ lên là vừa ngã, đúng không?
Mà bây giờ là nó ăn có được cái mặt trên đây chứ mặt dưới là nó hư hết.
Mà hiện bây giờ cắt vô là một sào cỡ 150 kg.
Khâu mà bán là dân không mà phải bán là cũng buôn là không có mua.
Cắt lên mà cỡ 150 ký thì không có đủ phân, là không có đủ chi trong cái ruộng đây, chứ đừng nói chi mình có em.
Ngành nông nghiệp huyện Tây Hòa cho biết, ngay sau mưa to gió giật mạnh xảy ra.
Ngành nông nghiệp huyện Tây Hòa đã tiến hành khảo sát thống kê thiệt hại.
Bước đầu toàn huyện có hơn 1.000 hectare lúa bị ngập.
Để giảm thiệt hại, ngành nông nghiệp huyện đã chỉ đạo hợp tác xã nông nghiệp và bà con nông dân.
Nạo vét kênh mương, tháo nước chống ngập úng, khẩn trương đẩy nhanh tiến độ thu hoạch trà lúa hè thu đầu.
Theo phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Bị cơn mưa cách đây khoảng gần 5 ngày thì nó cũng làm ảnh hưởng tới cái vấn đề thu hoạch lúa bà con.
Làm đổ ngã một số diện tích chuẩn bị thu hoạch.
Qua đấy thì nó cũng tăng thêm cái phần chi phí thu hoạch lúa cho bà con.
Đáng ra thì bình quân một sào.
Thì mấy thu hoạch là 90 ngàn nhưng mà do lúa ngã cho nên là cái công chi phí nó tăng cao hơn. Đến thời điểm này, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đã thu hoạch 3.000 trên tổng số 6.500 ha lúa hè thu năm 2016. Nhiều nông dân cho biết, khẩn trương thu hoạch lúa ngã lúc này là cần thiết. Tuy nhiên, với những chân ruộng lầy lội, có nước, việc thu hoạch bằng máy cơ giới là không thể.

nhiều nông dân cho biết khẩn trương thu hoạch lúa ngã lúc này là cần thiết
tuy nhiên với những chân dụng lầy lội có nước việc thu hoạch bằng máy cơ giới là không thể
người dân phải thu hoạch bằng tủ công với chi phí rất cao

Học tập, rèn luyện theo 5 điều Bác Hồ dạy, ra sức phấn đấu đạt nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới. Tuổi nhỏ, làm việc nhỏ, tích cực tham gia các hoạt động xã hội, giúp đỡ các bạn có hoàn cảnh đặc.
Tết Trung thu đã tràn ngập khắp phố phường.
Hương vị Tết cũng đã tràn ngập tại những thành phố lớn với nhiều gian hàng trưng bày bánh trung thu, đồ chơi các loại đầy đủ sắc màu.
Và chị Thúy này, khi nhắc đến Tết Trung Thu thì chị nghĩ về điều gì?
Vâng, chị Xuân biết không, ngày nhỏ mỗi dịp Tết Trung thu đến tôi rất là thích thú.
Bởi vì đêm hội trăng rằm được đi chơi với các bạn với đèn lồng, đèn ông sao và cùng nhiều trò chơi rất là vui, chị Xuân.
Vâng. Và quả thực Tết Trung thu rước đèn đi chơi.
Đó có lẽ tưởng chừng như là một điều rất là đơn giản thôi.
Và với các trẻ em thành phố thì đó là một điều mà vẫn thường sẽ diễn ra vào các dịp lễ Trung thu.
Thế nhưng với các trẻ em vùng cao thì đó không phải là một điều có thể dễ dàng có được.
Và đặc biệt có những em còn chưa được một lần đón Tết Trung thu.
Và thấu hiểu những thiệt thòi của các em, nhiều đơn vị cá nhân đã chung tay tổ chức những đêm hội trăng rằm.
Những cái Tết Trung thu đầy ý nghĩa.
Trẻ em nghèo vùng sâu vùng xa và ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Yên Bái.
Những gói quà cuối cùng đã được đóng hộp và ghi chú cẩn thận để chuyển lên huyện nghèo Mù Cang Chải.
Tất cả đã sẵn sàng cho một cái Tết Trung thu mà bấy lâu trẻ em vùng cao Mù Cang Chải mong đợi.
Gần 200 trẻ em ở hai bản Nà Háng A và Nà Háng B, xã Phúng Luông, huyện Mù Cang Chải.
Sẽ lần đầu tiên biết đến Tết Trung Thu.
Các em vốn đều có hoàn cảnh khó khăn, cha mẹ nghèo.
Chưa lo đủ cái ăn cái mặc cho các em đến lớp, huống chi nghĩ đến Tết Trung thu cho con.
Thấu hiểu điều ấy, ngay khi lớp cao đẳng công tác xã hội trường Cao đẳng nghề Yên Bái quyết định tổ chức Tết Trung thu cho trẻ em vùng cao.
Ngoài sự ủng hộ của cán bộ thầy cô trong trường.
Thì đông đảo sinh viên các lớp, các khoa đã đóng góp rất nhiều phần quà cho chương trình.
Khi tham gia cái chương trình này, em cảm thấy là cái chương trình rất là ý nghĩa.
Và mong muốn là những người khó khăn, nhất là những trẻ em ở vùng cao có được những niềm vui nhỏ.
Mọi người rất hào hứng khi tham gia chương trình này ạ.
Khi mà em chưa từng đến cái xã đấy, nhưng mà khi mà tìm hiểu biết là ở trên đấy là rất khó khăn.
Chúng em đã quyên góp được rất là nhiều đồ dùng, quần áo, bánh kẹo để lên tổ chức Trung thu cho các em ạ.
Ngoài việc tổ chức cho các em nhỏ Tết Trung thu với đầy đủ hoa quả, bánh mứt kẹo.
Và đèn ông sao, các thành viên trong ban tổ chức còn đóng góp và vận động quyên góp được hàng trăm chăn ấm, áo khoác mùa đông.
Mũ len, ủng, sữa tươi cho trẻ em vùng cao trị giá hơn 10 triệu đồng.
Đặc biệt là có những phần quà cho hai trường hợp rất đặc biệt là cô bé Lù Thị Xua 8 tuổi bị khiếm thị bẩm sinh.
Bố mất sớm, bé sống cùng bà nội. Và hai chị em Hàng Thị Sáng 11 tuổi, Hàng Thị Dê 8 tuổi, mồ côi cha, mẹ đi lấy chồng.
Hai em sống cùng với anh trai, hoàn cảnh rất khó khăn. Đối với các em mà ở cái xã Bú Luông, huyện Mù Cang Chải thì đặc biệt đối với cái xã này là cái xã.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào ngày hôm qua 8 tháng 9, đại diện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã trao giải thưởng Vô Lăng Vàng 2016 cho anh Phan Văn Bắc, 30 tuổi.
Chú thôn 6 xã Đạ Oai, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng vì đã có thành tích xuất sắc cứu được một vụ tai nạn xe khách thảm khốc có thể xảy ra tại đèo Bảo Lộc.
Hành động dũng cảm cứu xe khách khỏi vụ tai nạn giao thông thảm khốc của anh Bắc đã được dư luận khen ngợi.
Sáng nay, sáng ngày 8 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tặng bằng khen cho anh Bắc.
Nhiều cơ quan thông tin đại chúng cũng dành tặng anh Bắc nhiều phần quà cho hành động dũng cảm này.
Cũng trong ngày 8 tháng 9, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng đã gửi thư khen lái xe Phan Văn Bắc.
Tại xã Yên Hồ, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một thanh niên tử vong tại chỗ khi đâm phải đống cát xây dựng ngay giữa đường.
Vào khoảng 19 h 40 phút tối ngày 7 tháng 9, anh Dương Đình Vương điều khiển xe máy biển kiểm soát 38V1 240 24020 theo hướng từ xã Yên Hồ lên đê Lạc Giang về thị trấn Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Khi vừa qua ngã tư Trổ khoảng 50 mét, do trời tối mưa to, anh Vương đã đâm vào đống cát cao gần 2 mét, chiếm gần hết làn đường của người tham gia giao thông, dẫn tới ngã đập đầu xuống nền đường bê tông và tử vong tại chỗ.
vào khoảng mười chín h bốn mươi phút tối nhung bảy tháng chín anh dương đình vương điều khiển xe máy biển kiểm soát ba mươi tám v một hai mươi bốn nghìn hai mươi theo hướng từ xã yên hồ lên đê lạc giang về thị trấn đức thọ hà tĩnh
Chiếc ô tô biển số 51F 50126 chạy với tốc độ cao, khi qua cầu Rạch Chiếc thì bất ngờ đâm vào ba xe gắn máy đang chạy cùng chiều. Vụ tai nạn khiến ba người bị thương, trong đó một người bị thương nặng, giao thông qua.
Tài xế đã kịp thời thoát ra ngoài dập lửa, tuy nhiên phần đầu xe vẫn bị lửa thiêu rụi.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến dập tắt đám cháy.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Thưa quý vị và các bạn, mùa nước nổi năm nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã bắt đầu hơn một tháng.
Với diễn biến thời tiết khó lường.
Nhiều chủ phương tiện và chủ các bến khách ngang sông chưa nêu cao ý thức đảm bảo an toàn cho hành khách.
Từ đó còn tồn tại những nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đồng Tháp vừa có ghi nhận về vấn đề này.
Tại các bến khách ngang sông, hành khách vẫn còn xem nhẹ việc mặc áo phao.
Mặc dù hành vi này sẽ bị xử phạt từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Khi có lực lượng chức năng kiểm tra thì các áo phao cũ rách này mới được phát cho có lệ.
Điển hình như trên chuyến phà này có khá đông học sinh, nhưng các phao vẫn nằm im một chỗ.
Những hành vi vi phạm trên đã được lực lượng chức năng kiểm tra nhắc nhở.
Thậm chí là lập biên bản nhiều lần.
Thế nhưng nhiều chủ bến khách ngang sông vẫn chưa thật sự quan tâm đến sự an toàn cho hành khách. Tai nạn giao thông đường thủy xảy ra là 4 vụ, làm chết một người, bị thương 2 người, thiệt hại tài sản là trên 1 tỷ 500 triệu đồng. Cái nguyên nhân dẫn đến cái tai nạn giao thông đường thủy.
Không bằng thuyền trưởng, không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn, thiếu quan sát.
Đến thời điểm hiện tại, mực nước lũ tại các huyện đầu nguồn thấp hơn so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, thời tiết lại có những diễn biến mưa dông bất thường.
Lưu tốc dòng chảy từ thượng nguồn đổ về tương đối mạnh.
Để đảm bảo an toàn cho phương tiện hoạt động trong mùa nước lũ.
Thì tôi có mấy vấn đề cần lưu ý đối với thuyền trưởng và người điều khiển phương tiện.
Thứ nhất là khi có.
Mưa giông thì tất cả các phương tiện phải tìm nơi neo đậu để đảm bảo an toàn.
Khi phương tiện đến các ngã ba, ngã tư sông, người điều khiển phương tiện đến khu vực này.
Cần nên phải phát âm tín hiệu đúng quy định và quan sát thật kỹ.
Bởi vì cái khu vực này có dòng nước chảy ngang rất là mạnh.
Làm cho hạn chế đi tác dụng của bánh lái là rất dễ va vào nhau và dẫn đến tai nạn.
Phương tiện chở quá tải cũng là một trong những nguy cơ dễ dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy.
Tại trạm cảnh sát đường thủy Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Mỗi ngày có khoảng 20 phương tiện quá tải đi ngang đây.
Mặc dù lực lượng chức năng đã rất cương quyết xử phạt.
Tuy nhiên, phạt cứ phạt, đi vẫn cứ đi.
Quy định phương tiện chở hàng hóa, bông tàu phải nổi so với dấu mớn nước an toàn.
Từ 10 đến 20 cm, nhưng trên phương tiện này nước gần tràn vào buồng lái.
Mình chở cái phương tiện về nó tương đối thì nó có thể là quá tải.
Tại vì là mình chở đúng theo.
Mặt kê thì là nó nổi quá, về doanh nghiệp người ta không đồng ý.
Về buôn bán người ta chê mình là chợ nổi.
Nói chung mình sông nước là nó cũng hơi hồi hộp.
Thấy tàu bè mùa trong gió mình chở chỉ quá tải chừng một tấc.
Mình thấy nó cũng hơi hồi hộp, mình sợ lắm.
Còn khá nhiều nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy tồn tại.
Như không mở đèn báo hiệu vào ban đêm, không mang dụng cụ nổi.
Trên các phương tiện nhỏ, điều khiển phương tiện khi chưa có bằng thuyền trưởng.
Sự kiểm tra.
Nhắc nhở và cương quyết xử lý của lực lượng chức năng là cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn hết vẫn là ý thức của người dân.
Trong chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Từ đó làm giảm thiểu các nguy cơ dẫn đến tai nạn.
Góp phần giữ vững cuộc sống bình yên trên vùng sông nước.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, trong tháng 8 năm 2000.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra gần 57.000 xe.
Trong đó có 2.995 xe vi phạm về tải trọng.
Xe vi phạm về kích thước thùng hàng.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước 26,5 tỷ đồng.
Theo đó, trong tháng 8, nhiều địa phương đã làm tốt công tác kiểm soát tải trọng xe.
Như Hà Nội, Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh, Huế, Quảng Ngãi, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Vẫn còn một bộ phận chủ xe lái xe vẫn cố tình cơi nới kích thước thùng xe.
Chở hàng quá tải.
Các xe vi phạm chủ yếu là các xe chở vật tư, vật liệu xây dựng.
Nông lâm sản lưu thông đường ngắn.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải tham mưu cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Chỉ đạo các cấp các ngành của địa phương.
Phối hợp chặt chẽ trong công tác kiểm soát tải trọng xe.